Đối với cán bộ công an dự kiến tham gia cấp ủy cơ sở nhiệm kỳ 2020-2025. Dự cuộc họp có đồng chí giáo sư tiến sĩ Nguyễn Xuân Thắng, Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh, Chủ tịch Hội đồng thẩm định.
Phát biểu tại cuộc họp, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành mong muốn tiếp tục nhận được sự quan tâm ủng hộ của Ban Tổ chức Trung ương, Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh và các cơ quan liên quan để Bộ Công an có thể tiến hành công tác chuẩn bị nhân sự trong lực lượng Công an Nhân dân tham gia cấp ủy cơ sở nhằm tiếp tục thực hiện tốt nghị quyết số 22 của Bộ Chính trị về đổi mới sắp xếp tổ chức bộ máy Bộ Công an tinh gọn, hoạt động hiệu lực hiệu quả.
Trong đó bố trí 100% cán bộ công an chính quy xuống cơ sở.
Đảm nhiệm các chức danh công an xã, tăng cường bảo đảm giữ vững an ninh trật tự tại địa bàn cơ sở.
Đây là những cán bộ có nhiều kinh nghiệm công tác trong lực lượng công an, có bản lĩnh chính trị vững vàng, không ngại gian khổ, sẵn sàng nhận mọi nhiệm vụ tại các địa bàn trọng điểm phức tạp về an ninh trật tự.
Tại phiên họp thẩm định, giáo sư tiến sĩ Nguyễn Xuân Thắng, Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Chủ tịch Hội đồng thẩm định đánh giá cao công tác chuẩn bị, rà soát hồ sơ với sự phối hợp rất chặt chẽ giữa Cục Đào tạo Bồi dưỡng Cán bộ, Ban Tổ chức Trung ương, Vụ các trường chính trị, Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh, Cục Đào tạo Bộ Công an, đảm bảo nghiêm túc, bài bản và khẩn trương, đúng hướng dẫn, đúng đối tượng.
Trên cơ sở so sánh, đối chiếu chương trình đào tạo, hội đồng sẽ xem xét thẩm định việc xác nhận trình độ tương đương trung cấp lý luận chính trị đối với cán bộ công an dự kiến tham gia cấp ủy cơ sở nhiệm kỳ.
Và ngày hôm nay tại Công an thành phố Cần Thơ, đoàn công tác của Bộ Công an do Thiếu tướng Nguyễn Duy Ngọc, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn đã có buổi làm việc với Công an 13 tỉnh thành Tây Nam Bộ về một số chuyên đề công tác.
Dự buổi làm việc có các cục nghiệp vụ Bộ Công an, lãnh đạo Công an 13 tỉnh thành Tây Nam Bộ.
Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc ghi nhận, biểu dương, đánh giá cao nỗ lực của công an 13 tỉnh thành khu vực Tây Nam Bộ thời gian qua, nhất là trong công tác phòng chống dịch COVID.
Lực lượng công an xã chính quy đã phát huy hiệu quả cao, xung kích trên các mặt công tác, khẩn trương thực hiện rà soát từng nhà, từng hộ dân, quản lý từng tổ dân khu phố, đi từng ngõ, gõ từng nhà, ra từng người.
Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đề nghị Công an 13 tỉnh, thành phố Tây Nam Bộ tiếp tục tổ chức quán triệt rõ đợt thực hiện cao điểm về tổng kiểm tra, mở đợt cao điểm vận động toàn dân giao nộp và đấu tranh với tội phạm, vi phạm pháp luật về vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.

Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc cũng yêu cầu công an các địa phương tập trung triển khai thực hiện các biện pháp công tác nhằm đảm bảo tốt nhất về tình hình an ninh trật tự tại cơ sở, góp phần bảo vệ tuyệt đối an toàn Đại hội Đảng bộ các cấp, tiến tới Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 12 của Đảng. Tăng cường công tác giáo dục chính trị tư tưởng, động viên cán bộ chiến sĩ yên tâm công tác, quan tâm thực hiện đầy đủ chế độ chính sách đối với cán bộ công an chính quy khi điều động xuống xã.
Nhân dịp này, thưa ủy quyền của Bộ trưởng Bộ Công an, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc khen thưởng 4 đơn vị vì có thành tích xuất sắc trong công tác phòng chống tội phạm.
Sáng cùng ngày, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc cùng đoàn công tác đã đến khảo sát, kiểm tra công tác thực tế tại Công an xã Mỹ Khánh, huyện Phong Điền, thành.